Tại Hà Nội đã tổ chức lễ tổng kết và trao giải thưởng Tuổi trẻ sáng tạo trong quân đội lần thứ 19.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, Ủy viên Thường trực Quân ủy Trung ương.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, Thượng tướng Phan Văn Giang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Buổi lễ nhằm tôn vinh các tập thể cá nhân có thành tích tốt, động viên.
Khích lệ hoạt động nghiên cứu khoa học của tuổi trẻ quân đội, góp phần xây dựng quân đội cách mạng.
Chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại. Giải thưởng lần thứ 19 được triển khai rộng khắp.
Có 501 công trình của 978 tác giả thuộc 38 đơn vị trực thuộc Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Tham gia trên các lĩnh vực hoạt động của quân đội, trong đó 16 công trình đạt giải nhất.
Có ý nghĩa khoa học, thực tiễn.
Hiệu quả cao, nghiên cứu công phu, nghiêm túc, có cách tiếp cận, khai thác vấn đề mới, sáng tạo.